hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
70 cm, một số điểm đã ngập sâu. Địa phương này gần như đã bị chia cắt, người dân phải dùng thuyền bè để di chuyển. Sau 3 ngày mưa lũ trên địa bàn xã Tân Ninh thì đến thời điểm này là qua tháng kê nhân là có.
Đã ngập lụt. Hiện tại thì đã di dời được 565 hộ đến các cái nhà cao tầng và nhà kiên cố. Để tránh thiệt hại do lũ, người dân đã chuyển lương thực, đồ đạc lên những chỗ cao ráo.
Gia súc cũng được đưa lên những vùng đất cao.
Nhằm hỗ trợ người dân trong mùa lũ, chính quyền xã Tân Ninh đã cắt cử người đến nắm tình hình và phụ giúp người dân khi cần.
Hiện nay tại khu vực tỉnh Quảng Bình, thời tiết vẫn đang diễn biến hết sức phức tạp.
Dự kiến nước lũ sẽ còn dâng cao trong những ngày sắp tới.